Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban công tác tuyên giáo 6 tháng đầu năm 2000.
Các tỉnh ủy, thành ủy khu vực đồng bằng sông Hồng và một số tỉnh Đông Bắc Bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đánh giá và làm rõ những ưu điểm hạn chế và những khó khăn vướng mắc.
Trong thực hiện nhiệm vụ công tác tuyên giáo của các tỉnh ủy, thành ủy ở khu vực đồng bằng sông Hồng và một số tỉnh Đông Bắc Bộ trong 6 tháng đầu năm 2000.
Đề ra nhiệm vụ giải pháp thực hiện 6 tháng cuối năm.
Phát biểu kết luận hội nghị, ông Lê Mạnh Hùng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Trong thời kỳ bùng nổ thông tin hiện nay, công tác tuyên giáo phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Tiếp tục tham mưu cho Tỉnh ủy, Thành ủy quan tâm đến công tác đào tạo cán bộ kế cận, đội ngũ báo cáo viên, tuyên truyền viên đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong công tác tuyên giáo hiện nay.